Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc phối hợp với Tổ chức Thú y Thế giới đã thực hiện đánh giá khẩn cấp về tình hình dịch bệnh tả lợn châu Phi tại Việt Nam nhằm tăng cường khả năng đáp ứng và ngăn chặn sự lây lan của dịch tả lợn châu Phi.
Đoàn bao gồm các chuyên gia về dịch tả lợn châu Phi, quản lý khẩn cấp, tiêu hủy, tiêu độc, khử trùng, đã đến thăm các tỉnh bị ảnh hưởng dịch, thu thập thông tin về dịch tễ bệnh và quan sát việc giết lợn, tiêu hủy, tiêu độc và khử trùng.
Đoàn đánh giá cao những nỗ lực kiểm soát và ngăn chặn dịch của các địa phương. Để phòng chống dịch có hiệu quả, FAO sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong việc xây dựng kế hoạch ứng phó khẩn cấp và đồng thời sẽ hỗ trợ Việt Nam về mặt nhân lực, vật lực để khống chế dịch.
Chúng tôi cũng phối hợp với Việt Nam để tổ chức những cuộc lấy mẫu giám sát. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng huy động các chuyên gia về dịch bệnh này trên thế giới sang Việt Nam để cùng Việt Nam xây dựng các giải pháp kiểm soát dịch bệnh.
Và một trong những giải pháp đó chính là tiêu hủy.
Số lợn bệnh một cách phù hợp, đạt chuẩn và hiệu quả nhất, tránh dịch bệnh lây lan từ chỗ này sang chỗ khác.
Đoàn cũng nhấn mạnh thực hiện tốt các biện pháp an toàn sinh học là yếu tố quan trọng để bảo vệ lợn an toàn khỏi tả lợn châu Phi. Lợn bị nhiễm bệnh và phơi nhiễm phải bị tiêu hủy để ngăn chặn dịch lây lan.
Theo đó, đoàn đề xuất các hành động để từng bước đẩy lùi dịch bệnh, bao gồm áp dụng phương pháp phân vùng để ngăn chặn sự lây lan và phát triển các quy trình thực hành chuẩn về giết lợn và tiêu hủy thân thịt.
Đặc biệt, dịch tả lợn châu Phi không lây sang người và gây bệnh cho con người, do đó người dân tránh hoang mang, quay lưng với sản phẩm làm từ thịt lợn.